Phát biểu ý kiến chỉ đạo hội nghị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã biểu dương những thành tích đạt được trong năm qua.
Đồng thời khẳng định ngành nội chính là tai mắt của Đảng về lĩnh vực nội chính phòng chống tham nhũng.
Cùng sự hội nghị có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng và cán bộ nội chính của Đảng trên toàn quốc.
Trong 5 năm qua, kể từ khi tái lập đến nay, Ban Nội chính Trung ương đã tham mưu với Ban Chỉ đạo phòng chống tham nhũng Trung ương.
Đưa 301 vụ án, 361 vụ việc về tham nhũng kinh tế vào diện theo dõi, chỉ đạo ở ba cấp độ.
Riêng 87 vụ án, 78 vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo đã được các cơ quan chức năng phối hợp chặt chẽ.
Khẩn trương, quyết liệt trong điều tra truy tố, đưa ra xét xử sơ thẩm.
Vụ việc với 634 bị cáo, tuyên phạt 10 bị cáo với 11 mức án tử hình, 20 bị cáo với 21 án tù chung thân.
Tám bị cáo tù 30 năm, 18 bị cáo tù từ 20 đến 30 năm.
Riêng năm 2018 đã kết thúc điều tra 23 vụ với 222 bị can, đã truy tố 20 vụ với 251 bị can.
Đặc biệt đã đưa ra xét xử 10 vụ án đặc biệt nghiêm trọng phức tạp.
Dư luận xã hội đặc biệt quan tâm như vụ án về Trịnh Xuân Thanh, Đinh La Thăng, Phạm Công Danh, Phan Văn Anh Vũ, Đinh Ngọc Hệ.
Vụ án Hà Văn Thắm, Trần Phương Bình, Huỳnh Thị Huyền Như, Nguyễn Văn Dương và Phan Xào Nam.
Thể hiện quyết tâm cao của Đảng, Nhà nước trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Việc tham mưu chỉ đạo phát hiện xử lý các vụ án vụ việc tham nhũng đã trở thành quyết tâm chính trị của toàn ngành nội chính và đạt kết quả tốt.
Qua tổng kết thi đua, Ban Nội chính các tỉnh ủy, thành ủy đã tham mưu cấp ủy chỉ đạo xử lý 933 vụ án vụ việc tham nhũng kinh tế.
Tại một số địa phương, cấp ủy Đảng, chính quyền đã chú ý quan tâm lãnh đạo chỉ đạo, tạo chuyển biến bước đầu trong công tác phát hiện.
Xử lý nghiêm minh nhiều vụ án vụ việc tham nhũng, tình trạng trên nóng dưới lạnh đã bước đầu được khắc phục.
Một số địa phương cũng đã ấm ấm lên rồi.
Nên chưa phải được tất cả và chưa mạnh lắm, nhưng mà khắc phục được cái tình trạng.
Ví dụ điển hình như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng, Đắk Lắk, An Giang, Phú Thọ, Quảng Ninh, vân vân.
Công tác phòng chống tham nhũng từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 12 đến nay được chỉ đạo ráo riết, quyết liệt.
Có một bước tiến mạnh, đạt được nhiều kết quả toàn diện rõ rệt, tạo hiệu ứng tích cực lan tỏa mạnh mẽ.

Xã hội. Tham nhũng được ngăn chặn đang từng bước được đẩy lùi, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Phát triển kinh tế xã hội, củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng và nhà nước.
Mà hôm họp chính phủ tôi đã nói là không phải ngẫu nhiên mà một cái không khí phấn khởi tiếp tục đang lan tỏa ra khắp cả nước.
Tất nhiên về nhiều lĩnh vực, kể cả kinh tế, xã hội, quốc phòng, an ninh, đối ngoại.
Nhưng cho đặc biệt là phòng chống tham nhũng.
Là dân rất mừng ở cái chỗ này.
Bên cạnh đó, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng chỉ rõ những tồn tại hạn chế trong việc nghiên cứu.
Đề xuất những quan điểm, chủ trương, định hướng lớn của Đảng về công tác xây dựng pháp luật.
Về an ninh quốc gia, tổ chức và hoạt động của các cơ quan nội chính.
Phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp ở một số nơi còn hạn chế, chưa sâu, chưa đi đến cùng.
Tham mưu lãnh đạo chỉ đạo xử lý ngăn chặn tham nhũng vặt hiệu quả chưa cao.
Trong ba cái lĩnh vực của hoạt động nội chính.
Thì có cái lĩnh vực là cải cách tư pháp và giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và phòng chống tham nhũng.
Ba cái mảng công tác ấy thì tôi cảm thấy không biết có đúng không, các đồng chí cho ý kiến.
Hình như là cái phần giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Với chức năng của ban Nội chính.
Mà là ban Nội chính Đảng ấy, chưa thể hiện rõ lắm.
Hình như là có lúng túng gì về cơ chế chỗ này thì phải nghiên cứu đề xuất.
Quân đội, công an, các lực lượng chuyên chính người ta phải làm.
Nhưng khi xảy ra với tư cách là một ban đảng, ban nội chính thì anh làm gì?
Tham mưu đề xuất thế nào để cho cấp ủy lãnh đạo, chỉ đạo phối hợp các cơ quan làm sao.
Cho nên có những trường hợp xảy ra lúng túng.
Bây giờ khiếu kiện đông người cứ như thế này, ai giải quyết?
Cơ quan thì rất đông nhưng mà cứ hàng ngày đi, tôi đi dọc đường được bà con chào mừng dọc đường nhiều lắm.
Chào mừng nháy nháy.
Đưa đơn không được là bà con kêu cứu, gào thét.
Rồi tình trạng chống phá chúng ta, các âm mưu thù địch chống phá chúng ta, kể cả về quan điểm.
Kể cả về chính sách, kể cả về những cái hoạt động cụ thể, ai lo?
Đương nhiên là quân đội, công an, các cơ quan bên nhà nước phải lo.
Nhưng với tư cách là ban tham mưu cho Đảng về lĩnh vực nội chính giữ gìn cái này thì làm gì?
Thứ hai, một cái mảng nữa hình như rất mờ nhạt là cải cách tư pháp.
Chính vì vậy, trong năm 2019, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu ngành nội chính của Đảng.
Cần tập trung nghiên cứu, tham mưu cho Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tỉnh ủy, Thành ủy.
Lãnh đạo chỉ đạo xây dựng, hoàn thiện các quy định của Đảng, thể chế chính sách pháp luật của nhà nước.
Bịt kín những khoảng trống, kẽ hở để không thể tham nhũng, không dám tham nhũng và không muốn tham nhũng.
Với vị trí vai trò là cơ quan tham mưu chiến lược của Đảng về lĩnh vực nội chính, phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp.
Là tai mắt của Đảng về lĩnh vực này.
Trọng trách của ngành nội chính Đảng là phải phối hợp tham mưu cho Đảng.
Lãnh đạo chỉ đạo hoàn thiện thể chế pháp luật, đẩy mạnh hơn nữa công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương, không cho phép ai làm trái quan điểm cương lĩnh đường lối của Đảng.
Cái này vào lúc này cần lắm, rất quan trọng.
Xuyên tạc đánh vào từ cương lĩnh cơ.
Từ đường lối, từ luật pháp.
Cái ban nội chính khác hôn chỗ này nào.
Đây đòi hỏi phải có đôi mắt thần chủ nghĩa đấy.
Phải soi xét thấy được đây.
Mà phải nắm rất chắc cương lĩnh hiến pháp.
Các văn bản đã có.
Làm sai là anh phát hiện ra.
Nếu không phát hiện ra là trách nhiệm của ban nội chính.
Ban Nội chính Trung ương, Ban Nội chính Tỉnh ủy, Thành ủy.
Phải thực sự là trung tâm, là khâu nối, phối hợp giữa các cơ quan chức năng.
Trong tham mưu lãnh đạo chỉ đạo xử lý các vụ án, vụ việc tham nhũng kinh tế.
Bảo đảm việc xử lý phải nghiêm minh, đúng quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Không có vùng cấm, không có đặc quyền, không có ngoại lệ, không chịu sức ép của bất cứ tổ chức cá nhân nào.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng yêu cầu cán bộ công chức ngành nội chính phải có bản lĩnh.
Có dũng khí bảo vệ cái đúng, kiên quyết đấu tranh với cái sai.
Đặc biệt phải liêm, phải sạch, phải có đạo đức trong sáng, công tâm, có phương pháp làm việc khoa học.
Với những kết quả đã đạt được trong thời gian qua, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tin tưởng.
Ngành nội chính Đảng trong năm 2019 sẽ tiếp tục hoàn thành các nhiệm vụ theo chương trình, kế hoạch đề ra.
Góp phần xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Sáng nay tại buổi làm việc giữa Ban Cán sự Đảng Chính phủ với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội về đề án thí điểm quản lý theo mô hình chính quyền đô thị thành phố Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Thành ủy Hà Nội cần tiếp tục phân cấp mạnh mẽ cho các địa phương.
Nhất là đối với thủ đô Hà Nội, để nâng cao tính tự chủ, tự chịu trách nhiệm, nâng cao hiệu quả quản lý, tạo sự linh hoạt, kịp thời giải quyết các công việc thường xuyên. Thủ đô ngàn năm văn hiến đã có bước phát triển mạnh mẽ toàn diện, bộ mặt đô thị đã có sự thay đổi nhanh chóng.
Nhân dân cả nước và bạn bè quốc tế đánh giá cao, đặc biệt là khu vực nội thị.
Các huyện, xã của Hà Nội đang diễn ra quá trình đô thị hóa nhanh chóng.
Thế nhưng, việc quản lý quy hoạch đô thị còn nhiều hạn chế, nhất là công tác lập quy hoạch, phát triển đô thị chưa theo tốc độ đô thị hóa, tính bền vững chưa cao.
Cái áo đã quá chặt, chúng ta cần phải có sự đổi thay về cơ chế quản lý để tạo điều kiện cho thủ đô có điều kiện phát triển.
Chưa kể chúng ta nói cái mối quan hệ giữa cấp ủy Đảng với Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, quan hệ giữa Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội, ủy ban cùng cấp cũng còn nhiều bất cập.
Các cái hạn chế đó càng bộc lộ rõ hơn khi mà cái xu hướng đô thị hóa hay là việc xây dựng chính quyền điện tử của cuộc cách mạng 4.0 hình thành các thành phố thông minh đang diễn ra mạnh mẽ.
Đồng thời với việc đó, những thách thức trong hội nhập quốc tế.
Sự gia tăng dân số, áp lực về cơ sở hạ tầng, cơ sở giao thông, môi trường, an ninh trật tự, đòi hỏi một mô hình tổ chức chính quyền và cơ chế chính sách quản lý phù hợp với đặc thù đô thị của thủ đô Hà Nội.
Thủ tướng đánh giá cao việc Hà Nội chủ động đề xuất, thực hiện thí điểm tổ chức quản lý theo mô hình chính quyền đô thị, thực sự cần thiết và có ý nghĩa quan trọng.
Giúp thành phố phát triển nhanh, bền vững, đáp ứng yêu cầu của nhân dân.

Với tên gọi xưa Thăng Long Rồng Bay và danh hiệu Thủ đô anh hùng, thành phố vì hòa bình.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục phân cấp mạnh mẽ cho các địa phương, nhất là đối với thủ đô Hà Nội, để nâng cao tính tự chủ, tự chịu trách nhiệm, nâng cao hiệu quả quản lý, tạo sự linh hoạt, kịp thời giải quyết các công việc thường xuyên.
chuyênzza thượng phục văn chính pháp di chúng treesa hải trò xin thân thành ngay
Để tiếp tục sự nghiệp đổi mới theo tinh thần các nghị quyết của Đảng, chúng ta cần có những chính sách đột phá, nhưng mà phải đảm bảo ổn định và phát triển bền vững của thủ đô. Cho nên cái bước đi và lộ trình phù hợp như trên. Và điều này cũng phù hợp với cái nhận thức và công tác cán bộ.
Với tinh thần đó, thành phố Hà Nội cùng với cả nước, cùng với chính phủ và tiếp tục đổi mới mạnh mẽ về mọi mặt, trong đó đặc biệt là quan tâm đổi mới thể chế. Đồng thời Ban Thường vụ Thành ủy, các đồng chí lãnh đạo của thành phố Hà Nội phải có quyết tâm chính trị cao, không ngại khó khăn, không ngại va chạm, quyết tâm có những chính sách cơ chế thật tốt để thành phố phát triển nhanh hơn, bền vững hơn.
Đối với các nội dung cụ thể, Thủ tướng giao từng bộ khẩn trương cùng Hà Nội.
Xem xét từng việc trên nguyên tắc, việc gì ai làm tốt hơn thì giao cho người đó làm. Phải bỏ ngay quan điểm quyền anh, quyền tôi, phải coi đây là việc chung, vì sự nghiệp chung của Hà Nội.
Thủ tướng đề nghị Hà Nội nghiên cứu, tiếp thu ý kiến của các thành viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ và các đại biểu dự họp, tiếp tục hoàn thiện đề án, bảo đảm chất lượng, tính khả thi, vừa góp phần xây dựng thủ đô, vừa thể hiện trách nhiệm với cả nước.
Cùng cả nước tiến lên theo đúng mục tiêu.
Dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Hòa trong không khí cả nước vui Tết đón xuân Kỷ Hợi 2019.
Chiều nay tại hội trường Diên Hồng nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt chúc Tết các thế hệ lãnh đạo, các vị đại biểu Quốc hội chuyên trách các khóa, các cán bộ, công chức và người lao động của Văn phòng Quốc hội đã nghỉ hưu.
Dự cuộc gặp mặt có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Tại buổi gặp mặt, nhấn mạnh năm hai nghìn.
Cùng với những thành tựu chung của đất nước, Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội đã nỗ lực không ngừng đổi mới sáng tạo, tâm huyết trách nhiệm để hoàn thành nhiệm vụ chính trị, bảo đảm chất lượng hiệu quả, được cử tri và nhân dân đánh giá cao.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định những kết quả đó đạt được không thể thiếu sự đóng góp to lớn cả về sức lực, trí tuệ và tâm huyết của các thế hệ đi trước bằng những kinh nghiệm từ lý luận đến thực tiễn.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Thường trực Hội đồng Dân tộc, Thường trực các ủy ban của Quốc hội, lãnh đạo Văn phòng Quốc hội, các ban, viện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội thường xuyên giữ mối liên hệ, tận dụng những kinh nghiệm, chất xám của các đồng chí nguyên là lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, các vị đại biểu Quốc hội, cán bộ hưu trí của Văn phòng Quốc hội để vận dụng có hiệu quả vào quá trình thực thi nhiệm vụ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến tham dự chương trình Xuân yêu thương, Tết cho bệnh nhi ung thư nghèo. Chương trình do Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Ngày mai tươi sáng và Bệnh viện Nhi Trung ương phối hợp tổ.
Nói chuyện với đội ngũ lãnh đạo y bác sĩ của Bệnh viện Nhi Trung ương, Chủ tịch Quốc hội chúc mừng và mong muốn bệnh viện sẽ tiếp tục phát triển hơn nữa, xứng đáng là đơn vị đầu ngành của hệ thống nhi khoa toàn quốc, cung cấp dịch vụ khám, điều trị, chăm sóc người bệnh một cách toàn diện, chuyên nghiệp và chất lượng cao nhất.
Để đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh ngày càng cao của nhân dân, trở thành địa chỉ tin cậy, người bạn đồng hành thân thiết của thầy thuốc và người dân.
Đến thăm và tặng quà các bệnh nhi ung thư nghèo tại các giường bệnh, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ xúc động khi trong không khí của mùa xuân đến mang tới những ước mong về những điều tốt đẹp, may mắn.
Từng người dân và các cháu thiếu nhi cả nước đang háo hức đón chờ Tết cổ truyền của dân tộc thì cũng còn biết bao bệnh nhi mang trong mình căn bệnh ung thư đang phải chống chọi từng ngày, từng giờ tại bệnh viện nơi đây.
Chủ tịch Quốc hội đã ân cần động viên các bệnh nhi và gia đình các cháu cố gắng vượt lên khó khăn, giữ vững tinh thần lạc quan để cùng các con chiến thắng bệnh tật, dần phục hồi sức khỏe.
Tối ngày 21 tháng 1 tại Nghĩa trang Quốc tế Việt Lào, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An và Hội hữu nghị Việt Lào tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt Những hồi ức linh thiêng.
Đến sự chương trình có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, các đồng chí lãnh đạo Trung ương, lãnh đạo tỉnh Nghệ An và đông đảo thân nhân liệt sĩ, các cựu chiến binh quân tình nguyện và chuyên gia quân sự từng tham gia chiến đấu tại Lào.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Tòng Thị Phóng biểu dương các cơ quan đơn vị đã phối hợp tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt Những hồi ức linh thiêng.
Đây là hoạt động thiết thực hướng đến kỷ niệm ngày thành lập Đảng Quang Vinh, 70 năm thành lập Quân đội Nhân dân Cách mạng Lào, Liên minh chiến đấu Việt Lào.
Chương trình càng có ý nghĩa hơn khi được tổ chức tại Nghĩa trang Quốc tế Việt Lào trong những thời khắc chuẩn bị đón năm mới.
Tinh thần đoàn kết đặc biệt và sự hợp tác toàn diện giữa hai nước đã trở thành tài sản vô giá, tạo nên sức mạnh kỳ diệu của hai dân tộc, sự gắn bó thủy chung và tình hữu nghị trường tồn giữa hai nước.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Cay Sỏn Phôn Vi Hản, Chủ tịch Su Phan Nu Vông của Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước dày công vun đắp.
Qua sự kiện này, đồng chí đề nghị tỉnh Nghệ An phối hợp với các bộ ngành tiếp tục hoàn thiện đề án phát triển Tây Nghệ An.
Trong đó tập trung nâng cao đời sống vật chất tinh thần của đồng bào, phát triển du lịch và phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc thiểu.
Đình chỉ công tác hiệu trưởng, bớt xén tiền hỗ trợ cho học sinh vùng đặc biệt khó khăn ở Đắk Lắk.
Quản lý mạng xã hội nước ngoài qua câu chuyện Facebook.
Liên quan đến việc bà Vũ Thị Sơn, hiệu trưởng trường tiểu học Giang Han, xã Cư Đram, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Tự ý bớt xén 135 triệu đồng tiền hỗ trợ của chính phủ cho học sinh nghèo vùng khó khăn.
Sáng ngày 22 tháng 1.
Ubnd huyện Crong Bông đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác đối với hiệu trưởng Vũ Thị Sơn để các cơ quan chức năng điều tra làm rõ sai phạm.
Theo quyết định số 96 của Ủy ban Nhân dân huyện Krông Bông, bà Vũ Thị Sơn bị tạm đình chỉ công tác 15 ngày kể từ ngày 24 tháng 1.
Để công an huyện Crong Bông tiến hành điều tra liên quan đến sai phạm trong cấp phát tiền gạo cho học sinh thuộc diện hưởng chính sách.
Theo Nghị định số 116 năm 2016 của Chính phủ.
Tại trường tiểu học Giang Hăn. Trước đó, trong năm học 2016-2017, trường tiểu học Giang Hăn, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk có 93 học sinh thuộc diện được nhận tiền hỗ trợ của chính phủ.
Theo Nghị định 116 NDCP với tổng số tiền là hơn 506 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền về, hiệu trưởng trường tiểu học Giang Hăn Vũ Thị Sơn đã tự ý bớt xén 135 triệu đồng chia cho các cán bộ giáo viên trong trường.
Thưa quý vị, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Được quy hoạch là vùng khai thác tài nguyên đất cung cấp cho nhiều công trình của tỉnh và khu vực lân cận.
Tuy nhiên, vấn đề cấp phép quản lý hoạt động khai thác đang đặt ra nhiều câu hỏi.
Những dự án sản xuất nông nghiệp được lập lên, thế nhưng chưa kịp đầu tư cơ sở vật chất, các dự án này đã xin cấp phép khai thác khoáng sản tận thu.
Hiệu quả phát triển kinh tế chưa thấy rõ, nhưng những hệ lụy tới môi trường, tới người dân thì đã rất rõ ràng.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Lập Thạch, toàn huyện có quy hoạch 193 ha đất để khai thác khoáng sản.
Có 5 đơn vị đã được cấp phép khai thác trên diện tích hơn 57 hectare.
Hiện tại huyện cũng có 4 dự án xây dựng xin phép tận thu khoáng sản, tạo mặt bằng triển khai dự án sản xuất.
Hoạt động khai thác, vận chuyển diễn ra tấp nập, ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.

huyện lập thạch tỉnh vĩnh phúc
Đường cái xe nó đi nguyên xe to thôi.
Chả biết xe bao nhiêu tấn thì không biết nhưng mà nguyên xe to.
Đi lấn chiếm hết cả đường cái mà nó bụi lắm.
Các cháu đi học bây giờ không dám cho đi xe.
Luôn phải đi lai các cháu đi.
Không chỉ các dự án khai thác được cấp phép.
Các khu đất đầu tư dự án nông nghiệp hoạt động tận thu khoáng sản cũng diễn ra tấp nập.
Như dự án đầu tư chạy lợn kết hợp nuôi trồng thủy sản của hộ ông Nguyễn Minh Xuân.
Liên kết với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng và đầu tư Khánh Toàn này.
Chỉ trong vài tháng, hàng vạn khối đất đá đã được khai thác.
Trong khi đó, các trang trại chăn nuôi của dự án chính vẫn chưa được xây dựng.
Đấy là cái dự án của huyện là về cái khu chăn nuôi và trồng cây. Đấy.
Trong cái cấp phép của nhà nước thì trong đó là có cái khai thác đất ở trong đó.
Trong khu vực mỏ Khánh Toàn và dự án của Minh Xuân nó là một.
Ở trên địa bàn huyện Lập Thạch hiện nay thì có hai cái dự án.
Được Ủy ban nhân dân huyện cho phép chuyển mục đích sử dụng đất đồi.
Sang làm trang trại về trồng trọt, chăn nuôi và nuôi trồng thủy sản.
Và trong quá trình thực hiện thì theo cái yêu cầu, nhu cầu phát triển của hộ gia đình.
Thì cũng có hai đơn vị là đề nghị với Ủy ban tỉnh cho phép hạ bớt cốt đất, vận chuyển ra ngoài.
Và được Ủy ban tỉnh cho phép để mà thực hiện cải tạo.

Các dự án chăn nuôi kết hợp nuôi trồng thủy sản được huyện quy hoạch và cấp phép.
Nhưng đáng chú ý là các dự án được phê duyệt này đều ở trên các đồi cao.
Điều này đồng nghĩa với việc đơn vị xây dựng cần phải bóc tách lượng lớn đất.
Để có thể đào các ao nuôi trồng thủy sản.
Phải chăng nhờ có dự án nông nghiệp này?
Việc xin phép khai thác tận thu khoáng sản sẽ được cấp phép thuận lợi hơn.

Chúng tôi sẽ triển khai những cái lộ trình các bước như thế này. Thứ nhất là đầu tiên cũng phải là công bố những cái sai phạm.
Để cho chính Facebook và người dân Việt Nam hiểu.
Facebook thì chúng tôi đã gặp, đã công bố, đã trao đổi rất nhiều lần những cái sai phạm này.
Nhưng mà cái mức độ hợp tác để khắc phục những sai phạm thì đang ở mức là rất hạn chế.
Cái bước thứ hai là chúng tôi sẽ tiếp tục đấu tranh với những cái biện pháp cứng rắn hơn.
Bằng các cái biện pháp tổng hợp.
Kể cả là kỹ thuật, kể cả là về kinh tế.
Kể cả là về thanh toán.
Những sai phạm của Facebook đã vi phạm nghiêm trọng luật pháp của Việt Nam.
Như luật an ninh mạng, Nghị định 72/2013 của Chính phủ.
và thông tư 38 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thiết nghĩ đã đến lúc các cơ quan chức năng cần có những biện pháp mạnh mẽ.
Để ngăn chặn những hoạt động trái pháp luật của Facebook nói riêng.
và các mạng xã hội nước ngoài nói chung.
Để trả lại sự cạnh tranh công bằng đối với các doanh nghiệp nội dung số trong nước.
Trong phần tin quốc tế, những thách thức tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF.
EU, Nga và Ukraine thảo luận bảo đảm an ninh năng lượng.
Hội nghị thường niên 2019 Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
WEF đang.
Diễn ra tại Davos, Thụy Sĩ là một trong những diễn đàn quốc tế quan trọng và uy tín.
Nơi các nhà lãnh đạo cùng nhau bàn thảo về những vấn đề cấp thiết toàn cầu.
Để cùng hướng tới sự thịnh vượng chung.
Tuy nhiên, những bất ổn toàn cầu bao gồm chủ nghĩa dân túy.
Và tình trạng suy thoái kinh tế đang phủ bóng đen lên hội nghị này.
Các chuyên gia nhận định chủ nghĩa dân túy toàn cầu gia tăng.
Đang đặt ra nhiều thách thức cho quá trình toàn cầu hóa.
Và việc vắng bóng những nhà lãnh đạo phương Tây.
Tại hội nghị năm nay đã phần nào phản ánh tình trạng này.
Phái đoàn Mỹ đã hủy lịch tham dự hội nghị Davos do chính phủ vẫn đang bị đóng cửa một phần.
Thủ tướng Anh Theresa May không có mặt do chính trường trong nước đang rối ren vì thỏa thuận Brexit.
Tương tự, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cũng không thể tham dự.
Sau hơn 10 tuần lễ nước Pháp rối loạn vì các cuộc biểu tình của phe áo vàng.
Những lo ngại về kinh tế thế giới suy giảm khiến vấn đề quản trị toàn cầu.
Trở thành nội dung trọng tâm trong chương trình nghị sự lần này.
Bên cạnh các nội dung khác như kinh tế toàn cầu, biến đổi khí hậu, trí tuệ nhân tạo và số hóa.
Bộ Nội vụ Anh đã khởi động chương trình đăng ký mới về cư trú vĩnh viễn.
Cho hàng triệu công dân Liên minh châu Âu EU hiện đang sinh sống tại Anh.
Tuy nhiên, nhóm nghiên cứu tương lai nước Anh cảnh báo rất có thể chương trình này.
Sẽ bỏ sót nhiều công dân EU. Điều này sẽ gây ra nhiều căng thẳng cho người đăng ký.
Và làm gia tăng thái độ bài xích người nhập cư tại Anh.
hệ thống đăng ký mới áp dụng cho tất cả các nội dung
Các công dân EU, những người có hộ chiếu hợp lệ và thành viên gia đình.
Của những người không phải là công dân EU đang có thẻ cư trú hợp pháp tại Anh.
Hiện có khoảng 3,5 triệu người EU đang sống tại Anh.
Rất nhiều người trong số này cần phải đăng ký để xin quyền định cư dài lâu tại Anh.
Từ nay cho đến trước tháng 7 năm 2021 nếu muốn được cư trú vĩnh viễn tại Anh.
Cùng ngày, Thủ tướng Anh Theresa May tuyên bố chính phủ Anh đã quyết định miễn thu.
Khoản phí đăng ký 65 bảng Anh, tương đương với 84 đô la cho các công dân EU.
Đăng ký cư trú tại Anh.
Tuy nhiên, nhóm nghiên cứu tương lai nước Anh cho biết những người già.
Kém tiếng Anh và yếu kỹ năng máy tính có thể sẽ gặp khó khăn khi áp dụng.
Chương trình đăng ký mới này, đồng thời cảnh báo khả năng xảy ra bê bối.
Nếu như chính phủ không khắc phục được những thiếu sót của chương trình đăng ký mới.
Giới chức Liên minh châu Âu EU cùng Nga, Ukraine và đại diện các doanh nghiệp liên quan.
Đã tham gia đàm phán tại Bruxelles của Bỉ về vấn đề năng lượng.
Tại cuộc họp, EU đã ra đề xuất một hợp đồng mới để Nga tiếp tục xuất khẩu khí đốt.
Sang châu Âu, giúp bảo đảm nguồn cung khí đốt trong mùa đông.
Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu cho biết các bên đã đóng góp ý kiến về khung pháp lý.
Cho thỏa thuận vận chuyển khí đốt từ Nga qua Ukraine sang châu Âu.
Các loại thuế và nhu cầu của EU trong tương lai, đồng thời thảo luận về an ninh khí đốt.
trong mùa đông năm hai nghìn mười chín
Các cuộc thảo luận diễn ra tốt đẹp trong tầm kiểm soát và việc cung cấp nhiên liệu.
Cho mùa đông 2019 được cho là sẽ thuận lợi.
Dự kiến các bên sẽ nhóm họp lần nữa vào tháng 5 tới để thảo luận về hợp đồng này.
Sau cuộc bầu cử tổng thống tại Ukraine diễn ra vào tháng 3.
Trong quá khứ, căng thẳng trong giai đoạn từ 2006 tới 2009 cũng nhiều lần dẫn tới.
Việc nguồn cung khí đốt từ Nga sang Ukraine bị gián đoạn trong mùa đông.
Khiến châu Âu lâm vào tình trạng thiếu nhiên liệu.
Truyền thông Pháp đưa tin, nước này đang xem xét đưa ra một dự luật sửa đổi.
Nhằm tiến hành các cuộc kiểm tra đối với các thiết bị từng được các nhà mạng viễn thông lắp đặt.
Động thái này được cho là nhằm vào tập đoàn công nghệ Huawei của Trung Quốc.
Theo tờ Tiếng Vang của Pháp, dự luật đang được Quốc hội Pháp thảo luận.
Theo đó, dự luật sửa đổi sẽ trao thêm quyền cho các cơ quan giám sát an ninh và quốc phòng Pháp.
Trong quá trình kiểm tra các thiết bị từng được các nhà mạng viễn thông lắp đặt.
Đây được xem là động thái tương tự của nhiều nước phương Tây nhằm ngăn tập đoàn công nghệ Huawei của Trung Quốc.
Tiếp cận các mạng lưới di động thế hệ tiếp theo vì lý do an ninh quốc gia.
Trước đó, Mỹ đã cảnh báo các đồng minh phương Tây cho rằng Huawei hoạt động theo lệnh của Trung Quốc.
Và thiết bị mạng của tập đoàn này có thể chứa đựng những cái được gọi là cửa sau.
Giúp cho Bắc Kinh có thể tiến hành hoạt động gián điệp qua mạng.
Huawei cho rằng những lo ngại này là vô căn cứ.
Bộ Sinh thái và Môi trường Trung Quốc ngày 21 tháng 1 cho biết.
Nước này sẽ tăng cường xử phạt các thành phố không đạt mục tiêu về chất lượng không khí trong mùa đông.
Trung Quốc đã cam kết giảm 3% lượng bụi PM 2,5 trên một năm trong thời gian từ ngày 1 tháng 10 năm 2018.
Đến ngày 31 tháng 3 năm 2019 ở Bắc Kinh, Thiên Tân, Hà Bắc, một trong những khu vực bị ô nhiễm nặng nhất.
Tuy nhiên, trong thời gian từ ngày 1 tháng 10 năm 2018 đến ngày 19 tháng 1 năm 2019.
Lượng bụi PM 2,5 trung bình tại khu vực này đã tăng 9,2% so với cùng kỳ năm trước.
Bộ Sinh thái và Môi trường Trung Quốc đang cân nhắc xử phạt.
Giới chức các thành phố không đạt mục tiêu chất lượng không khí.
Nhằm ngăn chặn ô nhiễm gia tăng trong năm 2019, Trung Quốc cũng sẽ siết chặt hơn các tiêu chuẩn thải khí.
Áp dụng trong ngành công nghiệp sản xuất thép, nỗ lực hơn nữa trong việc thúc đẩy sử dụng năng lượng sạch và giảm tiêu dùng than đá.
chất lượng không khí tại trung quốc đã được cải thiện trong năm hai nghìn mười chín
Với 338 thành phố lớn được ghi nhận đạt chất lượng không khí ở mức tốt, tăng 1,3% so với năm trước.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.